Thời gian vừa qua, các đối tượng tội phạm trên không gian mạng không ngừng gia tăng hoạt động.
Với rất nhiều những chiêu trò, thủ đoạn tinh vi khó lường.
Và trong đó có hành vi làm giả mạo các trang thông tin điện tử của lực lượng công an nhân dân.
Từ các trang web giả mạo này thì chúng thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Từ đó gây ra tình trạng mất an ninh trật tự, gây ảnh hưởng đến uy tín của lực lượng công an nhân dân.
Số tiền gần 6 tỷ đồng trong tài khoản của người phụ nữ này đã bị biến mất chỉ sau vài cuộc điện thoại.
Thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng không mới, vẫn là gọi điện thoại mạo danh cơ quan công an.
Đang điều tra chuyên án mua bán trái phép ma túy.
Nhưng người phụ nữ này đã hoàn toàn tin tưởng khi chúng hướng dẫn chị cài đặt ứng dụng mạo danh Bộ Công an.
Có hình ảnh hiển thị công an hiệu và mang tên Bộ Công an vào điện thoại di động.
thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng không mới vẫn là gọi điện thoại mạo danh bộ công an
Và các đơn vị công an khác liên tục diễn ra.
Mới đây nhất, qua công tác theo dõi tình hình trên không gian mạng.
Công an tp hcm đã phát hiện trang web https://2.0844.
Có dấu hiệu giả mạo trang website của Bộ Công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vì vậy, việc đề cao cảnh giác của mỗi người dân chính là biện pháp hữu hiệu để ngăn chặn, phòng ngừa loại tội phạm này.